Báo cáo với Chủ tịch nước về kết quả hội đàm, ngài Viện trưởng Sotia Sasarov cho biết hai bên đã thống nhất quyết tâm tăng cường quan hệ hợp tác giữa hai ngành kiểm sát, qua đó đóng góp vào sự phát triển quan hệ hai nước Bulgaria và Việt Nam.
Trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 28, 29 và các hội nghị cấp cao liên quan tổ chức tại Viêng Chăn, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, ngày 7 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dẫn đầu đoàn đại biểu Việt Nam tham dự hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ.
29. Tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 29, các nhà lãnh đạo ASEAN đã thảo luận về quan hệ đối ngoại của ASEAN, trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Các nhà lãnh đạo đánh giá cao công tác chuẩn bị cho các hội nghị cấp cao giữa ASEAN và các đối tác bên lề hội nghị cấp cao ASEAN, hoan nghênh việc nâng cấp quan hệ giữa ASEAN với Đức và Thụy Sĩ, nhất trí làm sâu sắc hơn quan hệ với các đối tác, đặc biệt trong các lĩnh vực thương mại, đầu tư phát triển bền vững, kết nối thu hẹp khoảng cách và phát triển và ứng phó với thách thức toàn cầu.
Các nhà lãnh đạo ASEAN đã trao đổi về các thách thức khu vực và quốc tế, trong đó có các hoạt động khủng bố cực đoan, tội phạm mạng, vấn đề biến đổi khí hậu và bệnh dịch, nhất là bệnh dịch Zika, và tình hình tại Biển Đông, bán đảo Triều Tiên. Hội nghị cũng đề.

Và cũng là hội nghị kỷ niệm 25 năm quan hệ đối thoại. Tại hội nghị, hai bên nhất trí tiếp tục thúc đẩy quan hệ hợp tác thương mại, đầu tư hướng tới mục tiêu kim ngạch thương mại 1.000 tỷ đô la Mỹ và đầu tư 150 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020, tăng cường hợp tác ứng phó với các thách thức như khủng bố, tội phạm mạng, buôn bán người và ma túy.
Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường khẳng định coi trọng quan hệ với ASEAN, ủng hộ vai trò trung tâm của ASEAN, mong muốn tiếp tục mở rộng và làm sâu sắc hơn quan hệ với ASEAN.
Các nước ASEAN khẳng định coi trọng quan hệ với Trung Quốc với vai trò là một trong những đối tác quan trọng nhất của ASEAN cũng như vị trí vai trò chiến lược của Trung Quốc.
Về vấn đề Biển Đông, các nhà lãnh đạo ASEAN khẳng định tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình, ổn định, an ninh, an toàn hàng hải ở Biển Đông, vì đây là vấn đề quan hệ mật thiết với hòa bình và ổn định của cả khu vực và thế giới, cũng như quan hệ giữa ASEAN với Trung Quốc và các đối tác.
Khẳng định lại các nguyên tắc chung như kiềm chế, giải quyết hòa bình các tranh chấp phù hợp với luật pháp quốc tế, không sử dụng hoặc đe dọa sử dụng vũ lực.
Hai bên khẳng định sự cần thiết của việc tăng cường đối thoại và hợp tác nhằm duy trì hòa bình, ổn định ở Biển Đông, thực hiện hiệu quả DOC và sớm ký kết COC vì lợi ích chung.
Sau khi đi thực tế và làm việc tại Tân Dân, xã nông thôn mới đầu tiên của tỉnh Cà Mau, ngày 7 tháng 9, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với tỉnh Cà Mau về kết quả thực hiện chương trình Mục tiêu Quốc gia xây dựng nông thôn mới giai đoạn
Gắn với tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Trong 5 năm, Cà Mau huy động được hơn 24.300 tỷ đồng đầu tư cho xây dựng nông thôn mới.
Đến cuối năm 2015, mỗi xã đạt bình quân hơn 13 trên 19 tiêu chí và có 17 trên 82 xã về đích xây dựng nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người tăng hơn 1,5 lần so với năm 2007.
Giai đoạn 2016-2020, tỉnh phấn đấu có từ 50% số xã trở lên đạt chuẩn nông thôn mới và một huyện nông thôn mới.
Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển lưu ý các ngành, các cấp tỉnh Cà Mau tiếp tục phương châm nhà nước và nhân dân cùng làm trong xây dựng nông thôn mới.
Không nên nóng vội, chạy theo thành tích mà phải làm thực chất, thực hiện tái cơ cấu ngành nông nghiệp phải phù hợp trong điều kiện biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Và phải chú trọng đến chất lượng, tập trung nâng cao giá trị sản phẩm chủ lực của địa phương.
Được biết vào chiều cùng ngày, đồng chí Phùng Quốc Hiển và đoàn công tác đã đến làm việc tại tỉnh Kiên Giang.
Trong khuôn khổ hội nghị bàn tròn các thành phố đối tác thương mại BPC năm 2000.
Chiều ngày 7 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội thảo xúc tiến thương mại đầu tư vào thành phố Hồ Chí Minh và kết nối doanh nghiệp.
Hội thảo nhằm tăng cường mối quan hệ kinh tế, hợp tác phát triển giữa thành phố Hồ Chí Minh với các thành phố, giới thiệu tiềm năng, điều kiện thuận lợi đầu tư, chính sách ưu đãi đầu tư kinh doanh tại thành phố Hồ Chí Minh.
từ năm một nghìn chín trăm tám mươi tám đến nay thành phố có sáu hai trăm sáu mươi tám dự án đồng chí
Hai trăm sáu mươi tám dự án đầu tư nước ngoài còn hiệu lực với tổng vốn đầu tư kể cả cấp mới và tăng vốn là 40,8 tỷ đô la Mỹ.
Tập trung và có những ưu đãi nhằm khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào 9 nhóm ngành ưu tiên phát triển gồm.
Tài chính tín dụng ngân hàng, bảo hiểm, thương mại, vận tải, kho bãi, dịch vụ cảng, hậu cần hàng hải và xuất nhập khẩu.
Bưu chính viễn thông và công nghệ thông tin truyền thông, kinh doanh tài sản bất động sản, dịch vụ thông tin tư vấn, khoa học công nghệ, du lịch, y tế, giáo dục đào tạo.
Các ngành công nghệ sinh học, công nghệ sạch, tiết kiệm năng lượng, phát triển công nghiệp thời trang ngành dệt may da giày, công nghiệp thiết kế.
Cũng trong khuôn khổ hội nghị bàn tròn các thành phố đối tác thương mại BPC năm 2016, hôm qua tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm xúc tiến thương mại và đầu tư thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với Hội đồng thành phố.
Đối tác thương mại Osaka và các đơn vị tổ chức chương trình kết nối doanh nghiệp Việt Nam với doanh nghiệp Nhật Bản, Úc, Philippines với chủ đề.
Phát triển ngành công nghiệp hỗ trợ và cơ hội kinh doanh mới cho doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Buổi kết nối tạo điều kiện cho hơn 100 doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh trao đổi trực tiếp với 28 doanh nghiệp đến từ Nhật Bản, Úc, Philippines.
Nhằm tìm kiếm đối tác phù hợp trong các lĩnh vực sản xuất, dịch vụ cơ khí, thúc đẩy giao thương giữa Việt Nam và các nước thành viên PPC.
Chương trình bao gồm kết nối giữa doanh nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh với công ty của Nhật Bản đang kinh doanh trên địa bàn.
Trao đổi các đoàn khảo sát thị trường và môi trường đầu tư, tìm kiếm đối tác giữa hai bên.
Đây là những phương thức quan trọng góp phần thu hút đầu tư, xúc tiến thương mại vào thành phố.
Tôi đã làm việc ở rất nhiều nước như Indonesia, Philippines. Tôi thấy Việt Nam có môi trường tốt để tôi đầu tư ở đây.
Người Việt Nam rất thông minh, cần cù và sáng tạo nên có thể làm tốt những chi tiết thiết bị máy móc.
Tôi muốn tạo dựng mối quan hệ tốt đẹp giữa Nhật Bản và Việt Nam.
Bên cạnh những cơ hội khi xâm nhập vào thị trường Nhật Bản, Úc, Philippines.
Thì doanh nghiệp Việt Nam cũng phải đối diện với nhiều khó khăn, thách thức.
Trong đó có thể kể đến những vấn đề liên quan về tiêu chuẩn kỹ thuật sản xuất ở nhiều lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ, nông nghiệp.
Thì mình cũng đã làm việc cái công ty Nhật có kinh nghiệm là hơn 5 năm rồi.
Thì nói chung là mình làm việc cái thông Nhật mà mình sẽ có cái lượng hàng nó ổn định.
Nhưng mà có một cái trở ngại là bên Nhật nó sẽ yêu cầu cái chất lượng rất tốt.
Bởi tất cả công ty Việt Nam khi muốn hợp tác với Nhật thì phải có là đảm bảo được cái nguồn chất lượng.
Và cái thời gian giao hàng phải đúng hẹn cho họ.
Thì lúc đó mới hợp tác tốt được.
Đến đây ngoài mục đích về để giao lưu văn hóa về áo dài cũng như là về travel.
Em muốn là kết nối về travel với lại các doanh nghiệp Nhật Bản.
Ở trong đây có cái mục 11 là có về lữ quán.
Cho nên là em cũng muốn được kết nối với lại doanh nghiệp.
Số 11 để mà em hỏi về thông tin về lữ quán của Nhật Bản ở ngay khu vực Osaka.
Thông qua chương trình này, doanh nghiệp Việt Nam vừa được tạo điều kiện thuận lợi.
Để kết nối với năng lực cạnh tranh trên cơ sở cung cấp thông tin hai chiều giữa cộng đồng doanh nghiệp Việt Nhật.
Lần này đoàn doanh nghiệp của các nước qua đây thì tập trung cho cái ngành là chủ yếu là ngành công nghiệp hỗ trợ.
Như là chế biến, chế tạo, sản xuất máy móc thiết bị dụng cụ cũng như là mảng xây dựng, trang trí nội thất.
Đây là những cái mảng chính của ngày hôm nay.
Doanh nghiệp nước ngoài đa phần là họ có vốn, có công nghệ, còn doanh nghiệp Việt Nam thì chúng ta là có nhân công.
Cũng như là có đất đai và có cả hiểu biết về cái nền văn hóa của địa phương.
Đó, đây là những cái điều mấu chốt để mà tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Hy vọng cộng đồng doanh nghiệp của bốn nước Nhật Bản, Úc, Philippines và Việt Nam.
Có thể tìm thấy nhiều cơ hội xuất nhập khẩu sang thị trường của nhau hoặc các nước trong khu vực.
Đóng góp tích cực vào sự hợp tác kinh tế toàn diện của các nước.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Lào Cai tái cơ cấu ngành nông nghiệp theo hướng công nghệ cao.
Lâm Đồng tạm dừng thi công thủy điện bóp dòng chảy gây ngập lụt.
Là tỉnh miền núi với địa hình phức tạp.
Đa số người dân làm nông nghiệp theo các phương thức truyền thống nên hiệu quả chưa cao.
Vì vậy trong những năm qua, tỉnh Lào Cai đã nỗ lực triển khai các biện pháp.
Nhằm tái cơ cấu ngành nông nghiệp của tỉnh.
Trong đó, nông nghiệp công nghệ cao được coi là bước đột phá mang lại hiệu quả cao.
Đây là mô hình trang trại được đầu tư theo công nghệ cao của huyện Bắc Hà.
Toàn bộ chuồng trại được xây dựng quy mô khép kín.
Các máng ăn, nước uống đều được thiết kế tự động.
Và sử dụng đệm lót sinh học để xử lý phân bảo đảm vệ sinh.
Ngoài ra, thức ăn cho gia súc cũng được sản xuất tại chỗ với dây chuyền hiện đại.
Tạo nguồn thức ăn sạch cho gia súc.
Các chất thải sau khi được xử lý sẽ được luân chuyển ra khu nhà lưới.
Để trồng rau theo tiêu chuẩn VietGAP, bảo đảm an toàn và mang lại lợi nhuận cao.
ngoài ra thức ăn cho gia súc cũng được xử lý sẽ được luân chuyển ra khu nhà lưới
Con giống mới thích ứng với điều kiện thổ nhưỡng của từng địa phương.
Phát triển tối đa các loại giống chất lượng, nuôi trồng tập trung, hình thành vùng đặc trưng.
Đặc biệt một số loại cây được trồng trái mùa trong nhà lưới.
Bước đầu thành công, mở ra một hướng đi mới hiệu quả.
Nông nghiệp Lào Cai chúng tôi đã tham mưu cho Tỉnh ủy, Hội nông dân, Ủy ban tỉnh.
Ban hành kế hoạch thực hiện đề án tái cơ cấu nông nghiệp.
Theo hướng là gia tăng giá trị sản phẩm và sản xuất bền vững.
Đây là cái mục tiêu đặt ra để chúng ta.
Đẩy mạnh phát triển sản xuất, nâng cao cái thu nhập cho bà con nông dân.
Sau 3 năm chúng tôi đánh giá lại.
Thì nông nghiệp Lào Cai đã có bước chuyển rất là tích cực.
Phải nói là phát triển mạnh mẽ trong giai đoạn vừa qua.
Nhất là cái việc đẩy mạnh thâm canh tăng vụ.
Áp dụng triệt để khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Trong đó chúng tôi đã triển khai cái đề án xây dựng.
Là sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Để nhanh chóng.
Đưa năng suất, đưa sản lượng cây trồng một nơi lên.
Và để tăng thêm thu nhập cho người dân.
Sau 3 năm thực hiện đề án tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Tỉnh Lào Cai đã có những chuyển biến rõ nét.
Các sản phẩm chủ lực thế mạnh được lựa chọn để tập trung phát triển.
Khoa học công nghệ được đẩy mạnh áp dụng vào sản xuất.
Qua đó tăng năng suất cây trồng, vật nuôi.
Cơ cấu nông nghiệp chuyển dịch đúng hướng.
Giá trị sản xuất chăn nuôi tăng 7,25% so với cùng kỳ.
Từng bước hình thành vùng hàng hóa tập trung.
Giá trị sản phẩm trên các đơn vị canh tác đạt hơn 51 triệu đồng trên một hectare.
Giá trị sản xuất nông nghiệp đạt trên 2.300 tỷ đồng.
Mở ra một hướng đi đúng đắn cho bà con nông dân.
Nâng cao hiệu quả sản xuất, phát triển kinh tế.
Ở Ninh Thuận, tại các vùng đồng bào Chăm theo đạo Bà La Môn.
Việc nuôi lợn thả rông đã có từ lâu.
Không chỉ gây mất vệ sinh môi trường.
Mà còn ảnh hưởng nhiều đến mỹ quan thôn xóm.
Và tác động tiêu cực đến việc thu hút du khách.
Khi đến tham quan các làng nghề truyền thống Chăm.
Để chấm dứt tình trạng này.
Nhiều vùng đồng bào Chăm nơi đây đã xây dựng nghị quyết chuyên đề.
Không nuôi lợn thả rông.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Tại làng gốm Trăm Bàu Trúc, huyện Ninh Phước.
Một làng nghề cổ xưa nhất khu vực Đông Nam Á.
Việc người dân nuôi lợn thả rông khá phổ biến.
Trong làng, lợn tự đi kiếm thức ăn, tự tìm chỗ ngủ.
Người nuôi không cần chăm sóc.
Theo nhiều người dân trong làng, nếu không thay đổi cách nuôi lợn.
Không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn ảnh hưởng đến việc thu hút khách du lịch.
Đến với làng nghề, nhất là mùa lễ hội KT đang đến gần. Huyện ủy đã có nghị quyết và Ủy ban nhân thị trấn.
Từ khi địa phương có nghị quyết chuyên đề cấm nuôi heo thả rông.
Sau khi được cán bộ đến tận nhà tuyên truyền vận động.
Bà Đặng Thị Nổ đã đầu tư hơn 25 triệu đồng để xây chuồng nuôi lợn khá bài bản.
Chất thải từ việc chăn nuôi lợn được thải vào hầm rút đào sâu dưới lòng đất.
Không gây mùi hôi thối, không ảnh hưởng đến người dân xung quanh.
Trước đây thì mình nuôi heo là mình thả rong.
Bây giờ thì mình thả rong thì ô nhiễm môi trường.
Đồ đi lang thang ngoài đường, ô nhiễm môi trường.
Bây giờ mình làm chuồng mình nuôi heo lại cho nó có.
Mình nuôi heo nái cũng có, nuôi heo tơ cũng, heo thịt cũng có.
Heo nuôi nhiều lại, còn mình thả rông thì ít.
Nuôi có một con hai con thả rong ô nhiễm môi trường.
Hợp tác đồ nói bây giờ mình nuôi, mình làm hầm rút đồ, mình làm trong nhà đồ.
Lâu nay sở dĩ bà con nuôi lợn thả rông là do không có kinh phí xây chuồng.
Và theo bà con, việc nuôi lợn thả rông không tốn công chăm sóc và chi phí mua thức ăn.
Gần đây khi địa phương tổ chức tuyên truyền phân tích mặt tích cực.
Của việc nuôi lợn nhốt trong chuồng.
Nhiều người đã xây chuồng nuôi, không để lợn đi rông ngoài đường như trước nữa.
Đối với Thường vụ Huyện ủy thì đã có cái công văn chỉ đạo vận động.
Và nhân dân không nuôi heo thả rông.
Và có cái thông báo chỉ đạo trực tiếp cho các ban ngành.
Đoàn thể của huyện và 4 xã thị trấn.
Còn đối với 4 xã thị trấn hiện nay đã xây dựng nghị quyết chuyên đề.
Và được triển khai đến cán bộ đảng viên và quần chúng nhân dân.
Trong cái địa bàn của địa phương mình.
Còn đối với mặt trận các đoàn thể thì có thư kêu gọi.
Và đồng thời các ngành mặt trận cũng có kế hoạch.
Các đoàn thể cũng đều, mỗi đoàn thể đều có kế hoạch.
Và phối hợp cùng với cấp ủy địa phương.
Để vận động nhân dân thực hiện ký cam kết.
Hiện tại hầu hết các vùng đồng bào Chăm ở huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đều có nghị quyết chuyên đề không nuôi lợn thả rông.
Đã góp phần tích cực trong việc bảo vệ môi trường tại cộng đồng dân cư.
Đồng thời hoàn thành một trong những tiêu chí về xây dựng nông thôn mới.
Với mục tiêu rút kinh nghiệm trong công tác giảm thiểu tổn thất điện năng.
Trên hệ thống điện, ngày hôm qua mùng 7 tháng 9.
tập đoàn điện lực việt nam phối hợp với hợp hội điện lực việt nam
Hội đồng Quốc tế khu vực Đông Nam Á.
Đã tổ chức hội nghị về giảm tổn thất điện năng trong hệ thống điện.
Tỷ lệ tổn thất điện năng là một trong những chỉ tiêu quan trọng.
Ảnh hưởng lớn đến khả năng cung ứng điện cho khách hàng.
Và hiệu quả kinh doanh của ngành điện.
Trong nhiều năm qua, Chính phủ rất quan tâm và thường xuyên chỉ đạo.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam thực hiện các giải pháp giảm tổn thất điện năng.
Trong khâu truyền tải và phân phối điện.
Trong vòng 5 năm qua, tổn thất điện năng đã giảm được từ 10,15% năm 2010.
Xuống còn 7,94% năm hai nghìn.
Theo tính toán của các chuyên gia, với 160 tỷ kwh điện sản xuất trong năm 2015.
Thì 1% giảm tổn thất sẽ mang lại hiệu quả rất lớn.
Những tổn thất điện năng của EVN trong thời gian qua là tương đối tốt.
Và trong tương lai, năng lượng tái tạo đang phát triển.
Evn cần nghiên cứu để xem xét sự ảnh hưởng với năng lượng tái tạo như thế nào.
Trên thế giới chỉ có Việt Nam.
Ký kết với Nhật Bản sử dụng máy biến áp tổn thất thấp.
Tôi tin rằng đây là chương trình hiệu quả sẽ giúp tiết kiệm năng lượng và giảm tổn thất điện năng.
Hội nghị là dịp để các nước trong khu vực chia sẻ các thông tin về tổn thất điện năng của các nước.
Các mức phấn đấu giảm tổn thất phù hợp với kết cấu lưới điện đặc thù.
Đồng thời, các đại biểu tham dự có cơ hội trao đổi và học hỏi kinh nghiệm.
Về công tác giảm tổn thất điện năng ở các nước trong khu vực.
Trực tiếp chia sẻ và tiếp cận với những giải pháp giảm tổn thất điện năng hiệu quả.
Qua việc trao đổi với các chuyên gia cao cấp trong lĩnh vực này.

đồng thời các đại biểu tham dự có cơ hội trao đổi và tiếp cận với những giải phóng những cái nhóm
Mà các cái nước có cái tổn thất điện năng là tiên tiến.
Với mục tiêu giảm tổn thất điện năng xuống còn 6,5% trong giai đoạn hai nghìn.
Các phương thức vận hành tối ưu về quản lý kỹ thuật, tiến tới không để vận hành quá tải thiết bị.
Quản lý chất lượng thiết bị, thay thế dần các thiết bị cũ kém chất lượng.
Sở Công Thương tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định tạm dừng thi công đối với công trình thủy điện Đại Bình.
Do công ty cổ phần điện Bình Thủy làm chủ đầu tư tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Do chưa thực hiện xong việc đền bù giải phóng mặt bằng, thiết kế thay đổi chưa được phê duyệt.
Nhiều ngày qua, những trận mưa lớn khiến nước từ sông Đại Bình dâng cao, gây ngập nhiều nơi.
Trong khu vực thi công thủy điện Đại Bình thuộc địa bàn xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, Lâm Đồng.
Qua khảo sát thực tế của cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng cho thấy, công trình thủy điện này tiến hành.
Đắp bờ đê ngăn sông làm thu hẹp dòng chảy, lòng sông bị bóp dòng, nước rút chậm khiến cho hoạt động sản xuất.
Thu hoạch nông sản của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.

Tích cây trồng của người dân bị nhấn chìm trong nước hơn 2.000 mét vuông.